Sau buổi thực nghiệm điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An sẽ hoàn thành hồ sơ vụ án, chuyển Tòa án Nhân dân tỉnh để tiến hành xét xử theo đúng quy định của pháp luật.